Thưa quý vị, lo sợ, bất an là tâm trạng chung của những người dân hiện đang sống trong những ngôi nhà bị lún, bị nứt trên tuyến phố thuộc phường Văn Chương, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Theo người dân nơi đây thì nguyên nhân của tình trạng này là do ảnh hưởng khi thi công dự án đường sắt trên cao Nhổn ga Hà Nội và hiện nhiều gia đình đã buộc phải rời đi để tìm chỗ ở tạm.
Tuy nhiên thì nhiều hộ kinh tế còn khó khăn đành phải sống cùng với sự bất an.
Ghi nhận ngay sau đây của phóng viên antv.
Phòng ngủ, phòng khách, cầu thang, tất cả đều có tình trạng chung là nứt, lún và xuống cấp trầm trọng.
Lo lắng, bất an, gia đình ông Đa đã phải đi thuê nhà ở tạm.
Tuy nhiên do tình hình kinh tế eo hẹp, gia đình ông buộc phải quay về sống chung với nỗi bất an.
Cũng giống như gia đình ông Đa, hiện rất nhiều hộ gia đình đang gặp tình trạng tương tự.
Theo thống kê, có tới 50 hộ gia đình bị ảnh hưởng bởi việc thi công ga ngầm dự án nhổn ga Hà Nội dài 4 km từ ga S9 đến S12.
Hộ kinh doanh như kiểu của tôi rất là ảnh hưởng, tại vì là khách cũng sẽ vắng đi nhiều, tháo dỡ hết thì cái phố này gần như là gọi là, nói thật sự ra nếu mà để mà cứ đùa với nhau gọi là phố chết.
Theo Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Hà Nội, việc chưa thể giải quyết quyền lợi của người dân liên quan tới những vướng mắc khó khăn về thủ tục giải phóng mặt bằng.
Trong đó quy trình đền bù ở khu vực này chưa từng có trong khung pháp lý.
Tuyến hầm đi qua các nhà dân thì chúng ta không phải thu hồi, nhưng tuy nhiên là do cái tuyến hầm có khả năng sẽ xung đột với các cái móng cọc sâu của các tòa nhà trên đỉnh đường hầm.
Hoặc là khi mà cái máy TBM đi qua thì sẽ có cần khoảng thời gian nhất định để.
Các hộ dân ở trong các tòa nhà đó đi tạm cư chỗ khác để đảm bảo an toàn.
Theo kế hoạch, việc thi công ga ngầm sẽ trả lại mặt bằng trong khoảng 9 tháng.
Thế nhưng đến nay đã kéo dài 2 năm và chưa có mốc hoàn thành.
Hiện 50 hộ dân vẫn đang phải sống trong nguy hiểm cận kề khi phải sinh sống dưới những căn nhà xuống cấp trầm trọng trong khi chờ phương án từ các cơ quan chức năng.